Tạo và các học viện, trường Công an Nhân dân về công tác giáo dục đào tạo, bồi dưỡng cán bộ Công an Nhân dân. Cùng dự buổi làm việc có Trung tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an. Thời gian qua, công tác giáo dục đào tạo trong Công an Nhân dân đã đạt được những kết quả đáng ghi nhận, góp phần xây dựng lực lượng Công an Nhân dân đáp ứng yêu cầu, nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Sau hơn một năm đi vào hoạt động theo mô hình tổ chức bộ máy mới, đến nay các mặt công tác của các học viện, trường Công an Nhân dân đã được duy trì và đi vào nề nếp.
Điều kiện công tác, học tập, sinh hoạt cơ bản được đáp ứng, tư tưởng của cán bộ, giáo viên, học viên dần được ổn định, yên tâm công tác.
Tuy nhiên, công tác giáo dục đào tạo, bồi dưỡng cán bộ của lực lượng công an nhân dân cũng đã bộc lộ không ít những hạn chế khó khăn, vướng mắc cần tháo gỡ.
Tập trung chủ yếu vào một số vấn đề như công tác tuyển sinh, phương thức đào tạo, lộ trình triển khai thực hiện đào tạo các ngành, chuyên ngành trong Công an Nhân dân sau khi được Bộ phê duyệt.
Công tác đào tạo lý luận chính trị trong Công an Nhân dân hiện nay, thực trạng cơ sở vật chất, điều kiện đảm bảo phục vụ công tác giáo dục đào tạo của các học viện, trường Công an Nhân dân.
Phát biểu kết luận buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Cục Đào tạo chủ trì phối hợp với các đơn vị chức năng và các học viện, trường Công an Nhân dân nghiêm túc đánh giá.
Làm rõ nguyên nhân của tồn tại, hạn chế và khẩn trương có biện pháp khắc phục trong thời gian tới.
Nâng cao hơn nữa chất lượng công tác giáo dục, đào tạo, bồi dưỡng cán bộ công an nhân dân phù hợp với thực tiễn công tác công an.
Đồng chí Bộ trưởng giao Cục Đào tạo báo cáo Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an phương án đề xuất Thủ tướng Chính phủ.
Phê duyệt cho Bộ Công an tiếp tục thực hiện đề án quy hoạch tổng thể nâng cao năng lực và chất lượng đào tạo của các cơ sở đào tạo, bồi dưỡng trong Công an Nhân dân đến năm 2030.
Chủ trì khẩn trương rà soát, hoàn thiện danh mục ngành, chuyên ngành đào tạo trong Công an Nhân dân, triển khai thực hiện đề án số 04 ngày 21 tháng 5 năm 2021 của Bộ Công an về đổi mới công tác tuyển sinh đại học chính quy tuyển mới trong Công an Nhân dân giai đoạn 2022-2025. Về lâu dài, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Cục Đào tạo phối hợp với các đơn vị liên quan khẩn trương nghiên cứu, đề xuất xây dựng chiến lược về công tác giáo dục, đào tạo với lộ trình.
Nhiệm vụ cụ thể để hiện thực hóa mục tiêu xây dựng lực lượng công an cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại vào năm 2030, theo tinh thần nghị quyết Đại hội 13 của Đảng và nghị quyết Đại hội Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 7.
Tính đến thời điểm hiện tại, Công an huyện Sông Lô, tỉnh Vĩnh Phúc đã làm thủ tục cấp căn cước công dân cho hơn 61.000 người, đạt hơn 81% người dân trong độ tuổi cấp căn cước công dân trên địa bàn huyện.
Thực hiện chỉ đạo về quyết tâm hoàn thành chỉ tiêu cấp.
Cước công dân trước ngày 1 tháng 7 năm 2021, Công an huyện Sông Lô đang tiếp tục đẩy mạnh công tác cấp căn cước công dân cho các trường hợp còn lại, đảm bảo đúng tiến độ, đồng thời thực hiện nghiêm quy định phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tại trụ sở công an xã Cao Phong, huyện Sông Lô, tổ cấp căn cước công dân lưu động của công an huyện Sông Lô đã có mặt từ sáng sớm.
Cán bộ làm nhiệm vụ khẩn trương lắp đặt máy móc, phương tiện để bắt đầu một ngày làm việc mới.
Từng thành viên tổ công tác tận tình hướng dẫn người dân làm các thủ tục.
Kê khai, theo dõi, kiểm tra tỉ mỉ, chính xác từ khâu thu nhận thông tin cá nhân cho đến quá trình nhập vào máy, chụp ảnh, lấy vân tay, đến việc phát tờ khai cho công dân đối chiếu tại chỗ.
Chính vì vậy, việc làm thủ tục cấp căn cước công dân cho người dân diễn ra rất nhanh chóng.
Các đồng chí đã giúp đỡ tôi trong quá trình làm căn cước rất nhiệt tình và đúng từng bước một, làm công việc rất nhanh chóng ạ.
Từ khi đợt dịch Covid thứ hai bùng phát tại Vĩnh Phúc.
Công an huyện Sông Lô đã có những biện pháp vừa đảm bảo tiến độ cấp căn cước công dân, vừa thực hiện nghiêm túc các yêu cầu trong phòng chống dịch bệnh.
Chúng tôi đã thành lập 3 tổ không thường xuyên lưu động tham gia việc cấp căn cước công dân cho các người dân tại địa bàn.
Theo phương châm là làm việc hết dân chứ không hết giờ.
Chúng tôi làm từ 6 giờ sáng hôm trước đến 2, 3 giờ sáng ngày hôm sau.
Với quyết tâm cao độ, làm việc khoa học, sáng tạo, phát động phong trào nhận thêm việc, làm thêm giờ.
Công an huyện Sông Lô tiếp tục triển khai các phương pháp trọng tâm xuyên suốt giai đoạn nước rút quan trọng này.
Đồng thời, căn cứ tình hình thực tế sẽ bổ sung, điều chỉnh các giải pháp để có thể đạt được hiệu quả tối ưu nhất trong thời gian tiếp theo.
Sáng nay tại Hà Nội, thừa ủy quyền lãnh đạo Bộ Công an, đoàn công tác của Bộ Công an do Trung tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã đến thăm và chúc mừng các cơ quan thông tấn báo chí và Hội Nhà báo Việt Nam nhân dịp kỷ niệm 96 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam 21 tháng 6 năm 1925, 21 tháng 6 năm 2000.
Tại Tạp chí Cộng sản, Đài Tiếng Nói Việt Nam, Báo Nhân dân, Thông tấn xã Việt Nam, Đài Truyền hình Việt Nam, Báo Quân đội Nhân dân, Truyền hình Quân đội Nhân dân và Hội Nhà báo Việt Nam.
Thay mặt Bộ Công an, Trung tướng Tô Ân Sô tặng hoa, chúc mừng và gửi lời chúc sức khỏe đến.
Các đồng chí lãnh đạo, cán bộ, phóng viên, chúc các đồng chí luôn hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao, xứng đáng với niềm tin yêu của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Đồng chí Trung tướng Tô Ân Sô gửi lời cảm ơn tới các cơ quan thông tấn, báo chí thời gian qua đã quan tâm, ủng hộ, phối hợp hiệu quả với lực lượng công an nhân dân.
Trong việc thông tin, tuyên truyền, cổ vũ những chủ trương, chính sách và các hoạt động liên quan của lực lượng công an nhân dân trong công tác đảm bảo an ninh trật tự và xây dựng lực lượng.
Đồng chí mong muốn thời gian tới, sự phối hợp giữa lực lượng công an nhân dân và các cơ quan thông tấn báo chí sẽ ngày càng chặt chẽ hơn.
Đồng hành cùng lực lượng công an nhân dân trong công tác bảo đảm an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội vì cuộc sống bình yên của nhân dân.
Thời gian tới sẽ phối hợp có hiệu quả hơn nữa để lực lượng công an nhân dân hoàn thành tốt các nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân tin tưởng giao phó.